Theo kế hoạch, ngày 20 tháng 12 tới, nông dân tỉnh Phú Yên sẽ đồng loạt xuống giống vụ đông xuân.
Thế nhưng sau đợt mưa lũ lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 9, sông Ba sạt lở, uy hiếp kênh chính Nam.
Dẫn đến nhiều khả năng gần 8.000 hectare đất trồng lúa ăn nước trên tuyến kênh này sẽ bị chậm lịch thời vụ.
Đáng lẽ vào thời điểm này, nước từ kênh Chính Nam thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam.
Đã về tới các cánh đồng để nông dân cày ải.
Thế nhưng, ảnh hưởng bão số 9 gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Phú Yên vào cuối tháng 11.
Làm bờ kênh thuộc địa bàn thôn Thành An, xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa bị sạt lở nghiêm trọng.
Từ đây, nước từ kênh chảy ra sông Ba, buộc đơn vị quản lý phải đóng nước hoàn toàn từ ngày 27 tháng 11.
Do cái ảnh hưởng của cái cơn bão số 9 thì tối ngày 26 thì tại cái địa bàn Sơn Thành Đông này thì có cái mưa rất to.
Cho nên nó gây sạt lở cái mái ngòi của bờ kênh là tại K2.
Cộng 30 đến K2 cộng 100 với cái chiều dài nó khoảng 70 m và cái khối lượng sạt lở thì nó khoảng 5.000 khối. Thì.
Kết hợp với cái nước sông nó lớn và cái nước trong kênh khi mình mở.
Nó ruồng và nó gây sạt lở uy hiếp rất nghiêm trọng cái bờ kênh Chánh Nam.
Kênh Chính Nam cung cấp nước tưới cho gần 8 hectare lúa ở các huyện Đông Hòa, Tây Hòa và thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cắt nước đồng nghĩa với gần 8 hectare đất lúa không thể lấy nước để gieo xạ.
Nông dân lo ngại nếu vị trí sạt lở không được khắc phục kịp thời.
Việc gieo xạ vụ đông xuân sẽ bị ách tắc hoặc quá trễ lịch gieo xạ làm ảnh hưởng lớn đến năng suất.
Công ty cũng đã đề xuất cái giải pháp và trình cho Sở Nông nghiệp và Sở Kế hoạch.
Để tham mưu tỉnh là có cái phương án mà khắc phục khẩn cấp đối với cái sự cố này.
Đưa vào vụ tưới trong năm 2018 và 2019.
Hôm qua thì công ty cũng có một cái công văn gửi cho các địa phương như là thành phố Tuy Hòa.
Ủy ban tỉnh, Đông Hòa, Tây Hòa và các xã trực thuộc vào cái hệ thống kênh Chính Nam này.
Đối với cái vấn đề mà khắc phục cái sự cố này nó trở 15 ngày.
Cho bà con nông dân biết để mà chủ động mà đưa nước chuẩn bị cho vụ xạ tới.
Cũng theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam Phú Yên.
Việc thả nước kênh Chính Nam vào thời điểm hiện nay.
Nguy cơ vỡ bờ kênh tại vị trí sạt lở là rất lớn.
Nếu sự cố được xử lý nhanh, việc thả nước cũng sẽ chậm ít nhất nửa tháng.
Trễ lịch thời vụ kéo theo nhiều hệ lụy trong sản xuất lúa.